Hai phần đó. Tuy nhiên, theo dự báo thì tình hình mưa lũ còn diễn biến phức tạp trong những ngày tới khi bão và áp thấp nhiệt đới sắp vào Biển Đông. Chưa bao giờ thấy người dân miền Trung lại gặp khốn đốn như thế này, giữa mùa khô lại trắng tay vì mưa lũ. Ông Anh buồn rầu, thời tiết thật quá dị thường.